Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Nội vụ tổ chức hội nghị lấy ý kiến dự thảo nghị quyết của Chính phủ về đề án sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã trong giai đoạn
Theo quy định, các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã thuộc diện sắp xếp khi có diện tích tự nhiên và quy mô dân số chưa đạt 50% tiêu chuẩn quy định.
Tại Nghị quyết 1211/2016 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 13 về tiêu chuẩn của đơn vị hành chính và phân loại đơn vị hành chính.
Lộ trình thực hiện từ nay đến năm 2021 với mục tiêu tổng quát là tinh gọn bộ máy nhà nước hoạt động hiệu lực, hiệu quả, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống người dân.
Tại hội nghị, đại diện các tỉnh thành khu vực phía Nam bày tỏ sự đồng thuận cao chủ trương sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã.
Đồng thời đề xuất các bộ ngành liên quan sớm có hướng dẫn chi tiết về số liệu dân số, diện tích tự nhiên, vấn đề kinh phí thực hiện để địa phương triển khai đúng thời hạn.
Sớm có văn bản hướng dẫn chung vì việc sắp xếp đơn vị hành chính có liên quan đến hệ thống chính trị ở cơ sở.
Bộ Nội vụ điều chỉnh một số nội dung cho sát với thực tế địa phương, đơn cử như cần có quy định khung về chế độ chính sách đối với cán bộ công chức dôi dư.
Đối với các xã thuộc khu vực biên giới, những xã phường thiếu một trong hai tiêu chí về quy mô dân số và diện tích tự nhiên thì thực hiện ra sao?
Đặc biệt, đại biểu cho rằng trong quá trình thực hiện cần phải quan tâm bảo đảm quyền lợi của người dân như trong các hoạt động về thủ tục, giao dịch đất đai.
Bộ Nội vụ ghi nhận tất cả các kiến nghị của đại biểu.
Bộ sẽ bổ sung trình các cấp có thẩm quyền xem xét, bảo đảm việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã không ảnh hưởng đến cuộc sống người dân.